Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh của Bộ Y tế đã tổ chức khám sức khỏe, cấp phát thuốc miễn phí.
Và tặng quà cho gần 800 lượt người dân tại xã Dân Chủ, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Trong đó có hơn 100 gia đình chính sách, người có công với cách mạng và thương bệnh binh trên địa bàn xã.
Đây là hoạt động hướng tới kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đồng thời giáo dục tư tưởng.
Cho đoàn viên thanh niên nêu cao tinh thần tương thân tương ái, uống nước nhớ nguồn.
Diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 7.
Nhà ở cách trung tâm xã hơn 10 km đường núi, nhưng hôm nay ông Nông Văn Tiến đã dậy từ rất sớm.
Để nhờ người quen trong họ tộc đưa xuống trạm y tế xã để khám chữa bệnh.
Không chỉ lần đầu tiên được khám chữa bệnh bằng máy móc hiện đại ngay tại xã nhà.
Mà ông Tiến còn được những thầy thuốc có chuyên môn cao đến từ các bệnh viện đầu ngành trung ương.
Và của tỉnh.
Tình tư vấn, khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí, tặng quà.
Nhà tôi chỉ có hai anh em, anh tôi là liệt sĩ tại chiến trường miền Nam, tôi bị tật nguyền từ khi sinh ra.
Nhưng thay anh chăm sóc bố mẹ, cùng với việc được nhà nước quan tâm.
Hôm nay được các bác sĩ đến khám, chữa bệnh, cho thuốc rồi còn tặng quà, tôi rất vui. Cảm ơn các bác sĩ nhiều lắm.
Với lực lượng tham gia chuyến thiện nguyện là 46 người.
Bao gồm các y bác sĩ đến từ các cơ quan trực thuộc Bộ Y tế, đoàn còn tham gia kêu gọi và nhận được sự giúp đỡ về kinh phí.
Thuốc và vật tư tiêu hao của một số công ty dược phẩm, thực phẩm với số tiền và quà huy động được xấp xỉ 300 triệu đồng.
Cao Bằng là một cái vùng đất cách mạng, thì với ý nghĩa đó vừa là giúp đỡ được bà con và là giáo dục tư tưởng cho anh em đoàn viên.
Thì chúng tôi tổ chức cái chuyến này đến Cao Bằng. Đặc biệt là ngày 27 tháng 7 như thế này là cái dịp mà chúng ta tổ chức để khám chữa bệnh cho đồng bào người miền núi, đặc biệt là những người có công với cách mạng. Đó là một cách mà chúng ta thể hiện cái lòng biết ơn và tri ân đối với những cái người thương binh liệt sĩ đã hy sinh xương máu của mình để bảo vệ cái đất nước. Những cái hoạt động.
Dân chủ nói riêng có cái chương trình chăm sóc sức khỏe ngày càng tốt hơn cho bà con thôn xóm.
Đối với những gia đình chính sách thì như cái chương trình của ngày hôm nay là rất là đặc biệt và rất là ý nghĩa đối với ngày chuẩn bị đến ngày 27 tháng 7.
Không chỉ đem đến niềm vui cho thương bệnh binh, gia đình chính sách và người dân nghèo tại xã vùng cao còn nhiều khó khăn.
Mà chính hoạt động tri ân đầy ý nghĩa này cũng là động lực thúc đẩy mỗi người bác sĩ trẻ.
Không chỉ làm tốt nhiệm vụ chuyên môn, trau dồi y đức.
Mà cần có nhiều hoạt động thiện nguyện giúp đỡ người nghèo vùng sâu, vùng cao.
Đây là hoạt động ý nghĩa của Đoàn Thanh niên Bộ Y tế trong dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại một trong những xã khó khăn thuộc vùng đất cách mạng Cao Bằng.